Tại Trà Vinh, nhân lễ Sendotan, lễ cổ truyền của đồng bào Khmer.
Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ và lãnh đạo tỉnh đã thành lập 3 đoàn đi thăm và tặng quà.
Tại 63 chùa Phật giáo Nam Tông Khmer và 165 gia đình cán bộ đồng bào Khmer trong tỉnh.
Đoàn đã đến thăm tặng quà cho Hội đoàn kết sư sãi yêu nước.
Trường trung cấp Pali, chùa Ông Mẹt và chùa Ân.
Thăm gia đình cụ cố Maha Sơn Thông và gia đình đồng chí Lâm Phú.
Tại các nơi đến thăm, đại diện đoàn đã chúc các vị sư sãi, gia đình Phật tử Khmer.
Tổ chức lễ Sene Donta đầm ấm, đồng thời ghi nhận những đóng góp của các vị sư sãi.
Trong việc giáo dục Phật tử, chấp hành chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Và những nỗ lực vượt khó vươn lên thoát nghèo của đồng bào Khmer.